Thưa quý vị và các bạn, bản tin dịch bệnh COVID-19 sáng nay của Bộ Y tế cho biết.
Tổng số ca bệnh được điều trị khỏi trên cả nước là 35.484 ca.
Trong ngày 30 tháng 7 thì gần 407.300 liều vaccine đã được tiêm.
Nâng tổng số liều vaccine được thực hiện trên cả nước đến nay là hơn 5,9 triệu liều.
Về tình hình lây nhiễm, tính từ 19 giờ tối qua cho đến 6 giờ sáng nay.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.060 ca mắc mới.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh là 2.503 ca.